Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã quyết định đưa vụ án Mobifone mua 95% cổ phần công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG ra xét xử vào ngày 16 tháng 12.
Trong đó hai cựu Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông Nguyễn Bắc Son và Trương Minh Tuấn cùng 12 bị can trong vụ án này sẽ bị đưa ra xét xử.
Hai ông Nguyễn Bắc Son và Trương Minh Tuấn bị đưa ra xét xử vì những sai phạm liên quan đến thương vụ mua bán AVG về hai tội danh.
Vi phạm các quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Ngoài ra các bị can nguyên là vụ trưởng của Bộ Thông tin và Truyền thông, lãnh đạo của Mobifone cùng lãnh đạo các công ty thẩm định giá.
Cũng bị đưa ra xét xử về tội vi phạm các quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Phiên tòa dự kiến kéo dài 16 ngày, từ ngày 16 đến ngày 31 tháng 12, bao gồm cả thứ Bảy và Chủ nhật.